Sau khi gây án thì nghi can nhiều lần lân la dò hỏi về vụ án và có biểu hiện là khả nghi.
Công an thành phố Thủ Đức mời người này về trụ sở làm việc.
Và sau nhiều giờ đấu tranh quanh co và chối cãi thì đối tượng Trần Hiếu bước đầu đã khai nhận.
Nguyên nhân phóng hỏa là vì ganh tức tranh giành mối bán hoa.
Theo hồ sơ điều tra, khoảng giờ ngày 1 tháng 6, người dân tại khu vực đường Nguyễn Văn Thạnh.
Khu phố 1, phường Long Thành Mỹ, tp Thủ Đức, tp Hcm, nghe tiếng nổ lớn phát ra.
Tại nhà số 84 khu vực chợ tự phát, đến nơi phát hiện kiosk trước nhà cửa bị khóa trái bên ngoài.
Bên trong đám cháy đang bùng phát dữ dội, người dân nhanh chóng phá cửa lao vào cứu hai nạn nhân ra ngoài.
Hậu quả là người chồng bị bỏng rất nặng từ cấp độ 2 đến 4, chiếm 98% cơ thể.
Và bị nặng vùng mặt, tay chân cấp độ 2 3, chiếm 45% cơ thể.
Cả hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Đến tối cùng ngày, người chồng đã tử vong tại bệnh viện.
Ngay từ khi tiếp cận hiện trường, lực lượng công an tp Thủ Đức.
Đã phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đã triển khai các mũi trinh sát nắm bắt, thu thập các nguồn tin.
Ra soát xác minh nghi can và động cơ gây án.
Trong quá trình điều tra thu thập các nguồn tin tại khu vực xung quanh hiện trường.
Lực lượng chức năng phát hiện Trần Hiếu, 30 tuổi, ngụ Bình Thuận, tạm trú số 60 Nguyễn Văn Thạnh.
Có nhiều biểu hiện bất thường, thường xuyên lân la dò hỏi về vụ án và tình hình những người bị hại.
Sau khi về trụ sở làm việc, Hiếu nhiều lần quanh co chối tội.
Trước những dữ liệu của cơ quan công an và hình ảnh từ camera an ninh.
Đối tượng đã thừa nhận hành vi phóng hỏa do mâu thuẫn tranh giành mối bán hoa.